Bị cáo còn lại, hội đồng xét xử tuyên phạt mức án tử hình. Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày. Còn đường dây mua bán trái phép 1.415 bánh heroin bị bắt giữ vào đầu năm 2015 cũng đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đưa ra xét xử sơ thẩm từ ngày 27 tháng 2 đến ngày 21 tháng 3, tuyên phạt 23 bị cáo trong đường dây này với các tội danh là mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và không tố giác tội phạm. Thưa quý vị và các đồng chí, ngày 21 tháng 3 là ngày cuối cùng phiên tòa xét xử đường dây mua bán trái phép 1.415 bánh heroin đã khép lại với những bản án thích đáng dành cho các bị cáo.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, vào hồi 3 giờ 10 phút ngày 6 tháng 1 năm 2015.
Tại khu vực Dốc Má, xã Thu Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Trần Đức Duy.
Trú tại huyện Lương Sơn, Hòa Bình, đang vận chuyển trái phép 94 bánh heroin có tổng trọng lượng gần 33 kg.
Cùng một khẩu súng ngắn với 7 viên đạn và một số tăng vật có liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ và ra quyết định khởi tố thêm 22 bị can có liên quan.
Về các tội danh mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và không tố giác tội phạm.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn nhận tội về hành vi phạm tội của mình.
Cụ thể, trong khoảng thời gian từ năm 2012 đến đầu năm 2015, các bị can trong vụ án đã hình thành đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào.
Qua xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, rồi tiếp tục mua bán vận chuyển qua các tỉnh Hòa Bình, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Cao Bằng, Lạng Sơn.
Rồi bán sang Trung Quốc tiêu thụ với tổng số lượng 1.415 bánh heroin, thu lời bất chính hơn 13 tỷ đồng và hơn 700.000 nhân dân tệ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 9 bị cáo tử hình và 9 bị cáo tù chung thân.
Các bị cáo khác từ 18 tháng tù giam đến 20 năm tù giam.
Vâng, thưa quý vị, những bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tuyên cho thấy tội phạm dù có tinh vi manh động đến đâu cũng không thể thoát khỏi lưới trời của pháp luật.
Và đây cũng chính là những bản án nghiêm khắc và bài học đắt giá dành cho loại tội phạm này.
Vâng, đúng như vậy, những bản án nghiêm khắc đã được tuyên dành cho các đối tượng gieo rắc cái chết trắng ra ngoài xã hội.
Tuy nhiên vì lợi nhuận cao nên nhiều đối tượng vẫn bất chấp pháp luật, tiếp tục lao vào con đường phạm tội.
Thế nhưng vẫn không thể qua mắt được lực lượng chức năng.
Tại Lào Cai lại có thêm một vụ vận chuyển ma túy bị phát hiện và triệt phá thành công vào tối ngày hôm qua 21 tháng 3.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 21 tháng 3, khi đang làm nhiệm vụ phối hợp tuần tra tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Lực lượng chức năng phát hiện một đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính và thu giữ trên người đối tượng này một bánh heroin.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng khai tên Nguyễn Thị Hồ Phương.
trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Trước đó, Phương nhận vận chuyển thuê một bánh heroin từ huyện Bảo Thắng lên khu vực phường Cốc Lếu.
Thành phố Lào Cai cho một đối tượng nữ giới hiện không rõ tên tuổi với tiền công là 500.000 đồng.
Khi đi đến khu vực tổ 3 phường Cốc Lếu thì bị lực lượng chức năng kiểm tra bắt giữ.
Công an thành phố Lào Cai đã tạm giữ đối tượng cùng tang vật để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, 6 năm tù là bản.
Án mà Tòa án Nhân dân huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh đã tuyên đối với bị cáo trong phiên xét xử lưu động vụ án vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Để xảy ra cháy gây hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng đến an ninh trật tự và an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Nam Á, khu công nghiệp Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh vào ngày 11 tháng 3 năm 2000.
Theo kết luận bản cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh, khoảng 14 giờ 30 phút ngày 11 tháng 3 năm 2010.
Tại công ty Nam Á có địa chỉ tại lô 16, khu công nghiệp Quế Võ, xã Phương Liễu, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Nguyễn Đức Khởi là công nhân của công ty, trong lúc hàn cắt đã làm hỏa hoạn bùng phát, vụ cháy đã gây thiệt hại về tài sản lên đến hơn 10,8 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, bị cáo Khởi cũng đã thừa nhận các hành vi phạm tội của mình.
Liên quan đến trách nhiệm của công ty trách nhiệm hữu hạn Nam Á trong vụ án cháy.
Thì là theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Thì đơn vị này đã bị các cơ quan chức năng có thẩm quyền là xử phạt về các hành vi không đảm bảo phòng cháy chữa cháy cũng như là vệ sinh an toàn lao động.
Còn theo các đơn vị phòng cháy thì đơn vị này đã bị tới 3 lần xử phạt.
Đặc biệt là trong lần gần đây nhất thì là đơn vị đã bị xử lý đến hơn 100 triệu đồng.
Về các lỗi là không trình hồ sơ thẩm duyệt khi mở rộng công trình cũng như là đưa vào sử dụng công trình mà chưa có nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Theo đánh giá của đại diện lực lượng cảnh sát phòng.
Cháy chữa cháy có mặt tại phiên tòa xét xử.
Sau vụ việc đáng tiếc trên, cần phải tăng cường hơn nữa việc quản lý, giám sát chặt chẽ các hạng mục công việc của người lao động.
Trong cái việc mà sử dụng lao động.
Thế rồi giao cái việc thì những người mà có cái trách nhiệm.
Những người đứng đầu là phải tuân thủ hết các cái điều kiện.
Nếu anh chỉ giao không ấy, mà anh không kiểm tra, anh không đôn đốc, anh không nhắc nhở.
Và anh không xem xét những vấn đề liên quan ấy.
Ví dụ như là đấy, anh yêu cầu người ta đi đấy, cắt sắt như vậy, nhưng mà anh chỉ giao một cái câu gọi là cái lệnh như vậy, nhưng mà cái việc kiểm tra đôn đốc là anh không kiểm tra đôn đốc, thì như vậy là đấy nó dẫn đến cái hiệu quả mà hiệu quả rất là nghiêm trọng như thế.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đức Khởi mức án 6 năm tù giam.
Đây là mức án nghiêm khắc đối với hành vi vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy, gây hậu quả nghiêm trọng.
Đồng thời đây cũng là bài học trong việc chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy của các chủ cơ sở kinh doanh cũng như người lao động.
Do nghi ngờ vợ có quan hệ tình cảm với người khác nên đối tượng Lý Ngọc Tú trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh đã dùng dao chém đứt tay người vợ của mình.
Với hành vi này, đối tượng Lý Ngọc Tú đã bị khởi tố và bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Đêm ngày 21 tháng 2, do nghi ngờ vợ là chị Huỳnh Thị Hồng Nhung có quan hệ tình cảm với người khác.
Nên Tú tra hỏi liên tục, hai vợ chồng xảy ra cãi vã. Được một lúc, Tú đi lấy cây dao tự chế vào phòng và tiếp tục tra hỏi về các mối quan hệ của vợ.
Trong lúc nóng giận, Tú dùng con dao chém trúng vào bàn tay trái và làm cho bàn tay của chị Nhung gần như là đứt lìa.
Chị Nhung kêu cứu và được người thân trong gia đình đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 21.
Ngay sau đó, Lý Ngọc Tú đã đến trình báo sự việc với cơ quan công an.
Vào lúc 8 giờ 45 phút sáng nay, trong lúc đơn vị thi công đổ.
Bê tông phần vòm cổng trường cao đẳng nghề tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trên đường mùng 3 tháng 2, phường 11, thành phố Vũng Tàu.
Trước đây là trường cao đẳng cộng đồng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thì bất ngờ giàn giáo bị sập khiến cho 7 công nhân đang thi công bị thương.
Ngay sau khi giàn giáo bị sập, đơn vị thi công và những công nhân khác đã nhanh chóng đưa các nạn nhân ra khỏi đống đổ nát.
Và gọi xe cứu thương đưa tới bệnh viện Lê Lợi cấp cứu.
Các bác sĩ phòng cấp cứu bệnh viện Lê Lợi qua khám chụp một ca nặng nhất bị chấn thương cột sống.
Số còn lại bị thương nhẹ hơn và được các y bác sĩ khẩn trương cứu chữa.
Lực lượng công an thành phố Vũng Tàu, cảnh sát phòng cháy chữa cháy cùng các cơ quan chức năng đã nhanh chóng tới hiện trường, khẩn trương.
Triển khai công tác tháo rỡ phần giàn giáo bê tông bị sập, tìm kiếm nạn nhân có thể bị vùi dưới, tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Liên quan đến tình trạng ngộ độc rượu nhiễm methanol trên địa bàn Hà Nội, đến thời điểm này.
Ban chỉ đạo công tác an toàn thực phẩm thành phố vẫn duy trì việc kiểm tra đột xuất các cơ sở kinh doanh sản xuất rượu.
Và các cửa hàng kinh doanh ăn uống, các quán cơm có bán rượu trên toàn địa bàn.
Sáng ngày hôm nay, Ban chỉ đạo đã có cuộc kiểm tra đột xuất tại địa bàn quận Hà Đông, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Kiểm tra tại nhà hàng Đức Tín số 37 Bà Triệu, quận Hà Đông vào sáng 22 tháng 3.
Ban chỉ đạo công tác an toàn thực phẩm thành phố đã lấy 3 mẫu rượu bán tại quán để kiểm nghiệm.
Kết quả đều âm tính với methanol. Tuy nhiên, quy trình chế biến thực phẩm tại đây chưa đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Kết luận sẽ xử phạt hành chính và giao cho ban chỉ đạo quận sẽ xử phạt theo quy định với hai lỗi: một, quy trình chế biến chưa đảm bảo một chiều; thứ hai là chưa có cái cửa che chắn côn trùng và chuột bọ.
Sau khi xảy ra vụ ngộ độc rượu tại quán cơm Vĩnh Thanh khiến một người tử vong.
Ủy ban nhân dân quận Hà Đông đã thành lập 20 đoàn kiểm tra.
Từ ngày 16 tháng 3 đến nay, các đoàn kiểm tra đã kiểm tra 17 cơ sở.
Trong đó đặc biệt chú trọng các cơ sở tổ chức sự kiện, bếp ăn tập thể, cửa hàng tạp hóa có bán rượu, cửa hàng ăn uống ở gần cổng trường học.
Qua các đợt kiểm tra gần đây cho thấy, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống đã hạn chế kinh doanh những loại rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ. Sau cái đợt cao điểm mà theo chỉ đạo là từ ngày 16 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4. Đấy, còn tiếp nữa thì vấn đề mà thanh tra kiểm tra vấn đề an toàn thực phẩm nói chung, vấn đề kiểm tra liên quan đến mặt hàng rượu nói riêng thì vẫn được duy trì, thực hiện thường xuyên.
Tại các cơ sở, đặc biệt là đối với các quận huyện, phường xã có các cơ sở sản xuất kinh doanh liên quan đến công tác an toàn thực phẩm và đặc biệt là liên quan đến mặt hàng rượu.
Tuy nhiên, qua thực tế triển khai, các địa phương cho biết còn gặp nhiều khó khăn trong việc kiểm soát rượu có chứa methanol bởi dụng cụ kiểm tra nhanh còn rất thiếu.
Mỗi lần đi kiểm tra đều mất nhiều thời gian vì phải lấy mẫu rồi gửi đi kiểm tra.
Đợt cao điểm này thì.
Vì cái số lượng mà kiểm tra những cái hộ sản xuất kinh doanh cũng như là cửa hàng sản xuất kinh doanh là rất là lớn.
Và chính vì vậy những cái test thử, cái kit thử thì cũng trong cái thời gian qua thì chúng tôi cũng đã cố gắng hết sức.
Nhưng mà để mà tập trung mà chúng tôi kiểm tra tất cả các cơ sở thì cũng có những cái khó khăn.
Thì cái này cũng rất là mong thành phố cũng như là Sở Y tế cũng quan tâm để hỗ trợ cho các quận huyện trong.
Như vậy, tính đến thời điểm này.
Các lực lượng chức năng.
Thành phố Hà Nội đã tiến hành kiểm tra 3.900 cơ sở, niêm phong 42.000 lít rượu, 750 chai rượu các loại, tiêu hủy 1.400 lít rượu không rõ nguồn gốc.
Cơ quan chức năng tiến hành xét nghiệm nhanh methanol với 854 mẫu rượu, phát hiện 5 mẫu có methanol.
Qua giám sát bệnh nhân, từ ngày 13 tháng 3 đến nay không thấy xuất hiện bệnh nhân mới.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản là hành vi bắt người làm con tin.
Nhằm buộc người khác phải nộp cho mình một khoản tiền hoặc tài sản thì mới thả người bị bắt.
Liên quan đến tội danh này, chúng tôi nhận được quyết định truy nã từ hai đơn vị khác nhau của Công an tỉnh Bình Phước.
Công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hoàng Tâm.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại khu 8, phường Long Phước, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m70, da ngăm, lông mày rậm, sống mũi gồ, gãy, dái tay vuông, mắt to.
Và có sẹo thẳng 2 cm cách 1,5 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Cũng phạm tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, đối tượng Lê Minh Long sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 1 xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đã bị công an huyện Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước ra quyết định truy nã.
Đối tượng này cao 1m63, sống mũi thẳng và có nốt ruồi 3,5 cm trên sau đuôi mắt phải.
Cũng nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản nhưng là hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Đối tượng Đặng Trần Đức sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại xóm Bộ, xã Phù Đồng.
Huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước ra quyết định truy nã.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt trái.
số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 0946 314 429 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh được tăng cường yếu, kết hợp với hoạt động của rãnh gió Tây gây mưa.
Nên từ đêm qua đến rạng sáng ngày hôm nay, thời tiết tại các tỉnh miền Bắc trời nhiều mây, có mưa.
Tập trung tại khu vực các tỉnh vùng núi.
Tại phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, đêm và sáng nhiều mây, có mưa vài nơi.
Trưa chiều trời nắng, gió nhẹ, nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn.
khu vực phía đông bắc bộ trong hai ngày tới đêm và sáng nhiều mây có mưa vài nơi
Tới, thời tiết tại đây sẽ có xu hướng tốt dần lên.
Mặc dù vào đêm và sáng trời vẫn nhiều mây, đôi lúc có mưa nhỏ kèm theo sương mù.
Nhưng đến thời điểm ban ngày tiết trời sẽ khô ráo hơn.
Trưa chiều trời có nắng với mức nhiệt độ phổ biến vào khoảng là từ 27 đến 30 độ.
Đáng lưu ý là sang đến 2 ngày nghỉ cuối tuần này, thời tiết tại khu vực sẽ có chuyển biến.
Mưa rào rải rác xuất hiện cùng với nền nhiệt độ giảm nhanh.
Trời chuyển rét từ ngày 26.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày sắp tới, mưa tại đây sẽ nhanh chóng giảm.
Toàn khu vực phổ biến mưa vài nơi, ban ngày trời nắng.
Với nhiệt độ trưa chiều tăng nhanh, cao nhất ngày vào khoảng 28 ba 31 độ.
Và từ khoảng chiều tối ngày 25, không khí lạnh dồn sâu xuống phía Nam.
Mưa rào sẽ xuất hiện trở lại tại phía bắc khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Nhiệt độ tại đây giảm dần, trời chuyển lạnh.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong những ngày tới.
Thời tiết tại đây không có nhiều thay đổi.
Khi mà phổ biến là không mưa, ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 29 đến 32 độ.
Về đêm giảm xuống còn 22 25 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên từ ngày 23 đến ngày.
25, mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất ngày từ 29 đến 32 độ.
Còn nhiệt độ thấp nhất là từ 19 đến 22 độ.
Tại Nam Bộ, những cơn mưa rào về chiều tối hầu như ít xuất hiện trong 3 ngày tới.
Toàn khu vực quay trở lại trạng thái thời tiết ít mưa, ban ngày có nắng nhiều.
Nhiệt độ trưa chiều giao động từ 32 đến 34 độ, xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt.